hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cơ quan thanh tra, giám sát Ngân hàng Nhà nước thành lập đoàn thanh tra tại Ngân hàng SCB do bị cáo Đỗ Thị Nhàn là trưởng đoàn. Bị cáo Nhàn bị cáo buộc nhận 5,2 triệu USD để chỉ đạo thành viên trong đoàn thanh tra báo cáo không trung thực, không đầy đủ sai phạm của SCB, cố tình che giấu, làm nhẹ sai phạm của SCB. Bị cáo Nhàn khai trước đó không biết về Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn SCB, đối với hoạt động của ngân hàng SCB.
Trước khi có kết luận thanh tra về ngân hàng SCB, bị cáo gặp Trương Mỹ Lan hai lần theo yêu cầu của Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc ngân hàng SCB, để yêu cầu bị cáo Lan bán bớt tài sản, trả tiền cho SCB.
Với kết quả thanh tra ngân hàng này, đoàn thanh tra đã kiến nghị chuyển nợ xấu.
Bị cáo Nhàn nói sau này, bị cáo mới biết vai trò rất lớn của bị cáo Trương Mỹ Lan ở SCB.
Tiếp tục trả lời Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh, bị cáo Nhàn nói tiếp thời điểm thanh kiểm tra SCB đủ điều kiện đưa vào kiểm soát đặc biệt với kết quả xếp loại D.
Nhưng bị cáo không hề trao đổi vấn đề này với bị cáo Trương Mỹ Lan.
Bị cáo cũng thừa nhận như cáo trạng truy tố, mong tòa xem xét trong hoàn cảnh thanh tra, bị cáo vẫn là cấp dưới, thực hiện theo chỉ đạo của Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước.
Nhàn nói, bị cáo nhận tiền của Văn là bị động, không bàn bạc với ai ở SCB nhằm thay đổi kết quả thanh tra. Nhiều lần liên hệ với Văn để trả lại tiền, thế nhưng Văn không tới lấy.
Nhàn nói mình ăn năn hối cải, không biết mình sai, ân hận về việc làm. Chính SCB không thực hiện kiến nghị của đoàn thanh tra, cũng như kết luận thanh tra của Ngân hàng Nhà nước.
Tuy nhiên, Nhàn lại cho rằng hành vi của bị cáo với các thành viên trong đoàn là như nhau, nhưng chỉ mình bị cáo bị truy tố nhận hối lộ, mong hội đồng xét xử xem xét.
Bị cáo Nhàn nói trước tòa, công việc của đoàn thanh tra rất vất vả, áp lực, đến 2-3 giờ sáng vẫn còn làm việc để xem xét về bức tranh toàn cảnh của SCB.
Nhưng sau này SCB không làm theo các kiến nghị dẫn đến như thế này, thì trách nhiệm thuộc về SCB.
Scb là những người có kiến thức, trình độ nhưng lại để xảy ra hậu quả như thế.
Thế vậy, chủ tọa liền lên tiếng, cho rằng không phải bị cáo thích khai gì thì khai.
Bị cáo nhận tiền tới 4 lần, nếu như muốn trả thì ngay từ lần nhận đầu tiên.
Bị cáo đã trả rồi.
Tất cả những người sau bị truy tố tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thế nhưng giá trị 5,2 triệu USD mà bị cáo nhận là khác.
Hội đồng xét xử chưa kết luận điều gì nhưng sẽ xem xét.
Hôm 8 tháng 3 tại tòa, Nhàn cũng khai đối với hành vi nhận hối lộ 5,2 triệu USD.
Bị cáo này thừa nhận đã lấy số tiền trên trong 4 lần từ cựu tổng giám đốc SCB Võ Tấn Hoàng Văn.
Và cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB Đinh Văn Thành đang bỏ trốn bị xét xử vắng mặt.
Trong đó, mỗi lần bị cáo Văn đưa tiền đều nói do Trương Mỹ Lan gửi cảm ơn vì đã hỗ trợ SCB trong quá trình điều tra.
Bị cáo Nhàn trình bày, việc nhận tiền này không hề có sự thỏa thuận bàn bạc.
Bị cáo khai suốt thời gian thanh tra đến khi có quyết định đều không nhận bất kỳ món quà nào.
Sau khi hoàn tất kết quả thanh tra, bị cáo Văn đưa tiền, bị cáo Nhàn từ chối thì Văn nói.
Đừng làm khó chính mình, vì thế bị cáo nhà nhận tiền nhưng chưa sử dụng.
Theo cáo trạng, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2 Đỗ Thị Nhàn.
Bị cáo buộc chỉ đạo thành viên trong đoàn thanh tra báo cáo không trung thực.
Không đầy đủ về các sai phạm của SCB, cố tình che giấu, làm nhẹ sai phạm của SCB.
Và kiến nghị đề xuất tạo điều kiện cho SCB được tái cơ cấu.
Theo đó, trong lần thanh tra đợt 1, Nhàn trực tiếp chỉ đạo Phó trưởng đoàn thanh tra là Nguyễn Thị Phụng.
Và hai người thuộc tổ tổng hợp để bỏ ngoài số liệu phân loại nợ xấu gần 38.000 tỷ đồng.
Làm thay đổi toàn bộ các chi tiêu tài chính của SCB theo hướng có lợi cho SCB để hợp thức.
Đưa vào báo cáo đoàn thanh tra, dự thảo kết luận thanh tra và báo cáo chính phủ.
Trong đợt thanh tra lần hai, Nhàn chủ động đề xuất Nguyễn Văn Hưng thay đổi kế hoạch thanh tra.
Nhằm thu hẹp phạm vi, thời kỳ thanh tra đối với 71 khách hàng có địa chỉ tại 4 Nguyễn Minh Khai.
Chiều ngày hôm qua 11 tháng 3, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh bắt đầu xét hỏi.
Đối với nhóm bị cáo là cựu lãnh đạo, nhân viên ngân hàng SCB.
Trình bày trước tòa, bị cáo Trần Thị Mỹ Dung, cựu phó tổng giám đốc ngân hàng SCB nghẹn ngào.
Bật khóc vì đặt sai niềm tin vào Trương Mỹ Lan và hy vọng bà Lan sai thì nhận, không đổ cho bất kỳ ai.
Trong vụ án Vạn Thịnh Pháp, Trần Thị Mỹ Dung bị xác định giữ chức vụ Phó Giám đốc Ngân hàng SCB.
Đã giúp Trương Mỹ Lan hợp thức 617 khoản vay, chiếm đoạt 200.690 tỷ đồng của nhà băng này.
Trong giai đoạn 2017 đến 2020.
tổng cộng giai đoạn từ năm hai nghìn mười hai hai nghìn hai mươi ba
Mười hai đến năm 2022, Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Vạn Thịnh Pháp đã rút hơn 1 triệu tỷ đồng ra khỏi SCB.
Gây thiệt hại hơn 677 tỷ đồng.
Tại tòa, người phụ nữ cho rằng chính nhóm lãnh đạo SCB đã mượn tài sản của Vạn Thịnh Pháp để thế chấp.
Rồi rút tiền của ngân hàng, không phải bà Lan làm việc này.
Viện kiểm sát yêu cầu Trần Thị Mỹ Dung đánh giá lời khai trên và bị cáo này bật khóc.
Phải dừng lại trước khi trả lời.
Bà Dung cho hay, sau khi vụ án xảy ra 17 tháng.
Bị cáo gặp lại anh em đồng nghiệp, người tóc đã bạc, người gầy, người đen rất đau lòng.
Sáng nay, nghe chị Lan khai báo.
Nói đến đây, bị cáo tiếp tục khóc.
Bị cáo Dung cho hay làm ở SCB từ năm 2010.
Từ nhân viên lên phó tổng giám đốc phải được người tiền nhiệm là Nguyễn Phương Hồng giới thiệu với Trương Mỹ Lan.
Theo bị cáo Dung, lúc mới gặp thì rất thần tượng bà Lan và làm việc tại ngân hàng SCB.
Với tinh thần là trung thành tuyệt đối, không nghi ngờ.
Thậm chí, bà Lan sai gì thì.
Bị cáo sẽ làm việc đó.
Tuy nhiên, sáng nay khi nghe bà Lan phát biểu như vậy.
Bị cáo cũng không trách gì mà chỉ trách bản thân mình đặt niềm tin sai.
Bị cáo Dung nghẹn ngào, làm việc trên tinh thần trung thành tuyệt đối, không nghi ngờ.
Chị Trương Mỹ Lan sai gì làm đó.
Sáng nay, khi nghe chị Trương Mỹ Lan khai như thế.
Bị cáo không trách, bị cáo trách bản thân mình tin sai người.
Nữ bị cáo tiếp lời, làm việc với chị Trương Mỹ Lan, không riêng bị cáo.
Tất cả anh em ở SCB đều làm việc không nghi ngờ.
Anh Bùi Anh Dũng, Chủ tịch SCB nói làm với chị Lan mười mấy năm rồi.
Anh tin chị.
Anh Võ Tấn Hoàng Văn, Tổng Giám đốc SCB nói.
Anh em mình không đủ sức làm chủ, phải lựa người chủ tốt mà theo.
Bị cáo Dung nói trước khi ôm mặt khóc.
Phiên tòa này, bị cáo đối diện tất cả, sai thì nhận, không đổ lỗi cho ai.
Bị cáo hy vọng chị Trương Mỹ Lan cũng thế, nhưng rất thất vọng.
Trước đó, bị cáo Trương Khánh Hoàng, cựu quyền Tổng giám đốc Ngân hàng SCB khẳng định.
Bà Trương Mỹ Lan là chủ thực sự.
Và là người điều hành mọi hoạt động của SCB.
Bị cáo Hoàng dẫn chứng khi bà Lan bổ nhiệm bị cáo làm phó tổng giám đốc SCB vào năm 2019.
Bà Lan đã yêu cầu bị cáo gặp Võ Tấn Hoàng Văn.
Là tổng giám đốc và Đinh Văn Thành là chủ tịch để thực hiện.
Sau đó, bà Lan cũng triệu tập bị cáo đến các cuộc họp quan trọng của ban lãnh đạo SCB.
Để ra soát lại các hồ sơ tín dụng thời điểm ngân hàng bị thanh tra.
Ngoài bà Lan, theo bị cáo Hoàng thì Trương Huệ Vân cũng gọi điện thoại trực tiếp cho bị cáo Hoàng.
Để truyền đạt ý kiến chỉ đạo của bà Lan.
Bị cáo Hoàng khai, thời điểm bị cáo đảm nhiệm chức phó tổng giám đốc phụ trách phê duyệt tín dụng.
Bị cáo nhận chỉ đạo trực tiếp từ chị Lan các khoản cần giải ngân để phục vụ cho nhiều mục đích.
Khi lập hồ sơ thì bị cáo làm việc với anh Nguyễn Phương Anh.
Khi giải ngân thì nhóm bên anh Nguyễn Phương Anh thực hiện giải quỹ.
Sau khi giải ngân thì việc sử dụng tiền sẽ do chị Lan chỉ đạo.
Đối với việc thành lập công ty ma thì bị cáo Hoàng trả lời phía ngân hàng bị động do nhóm Vạn Thịnh Pháp thực hiện.
Phần lớn các tài sản đảm bảo cho các khoản vay đều do phía Vạn Thịnh Pháp giao qua ngân hàng.
Nên ngân hàng sẽ dùng làm phương án vay.
Về mục đích sử dụng tiền vay của bà Lan, bị cáo Hoàng khai bà Lan thường họp hoặc gọi điện thoại trao đổi với bị cáo.
Rồi yêu cầu bị cáo giao tiền mặt cho anh Bùi Văn Dũng, tài xế của bà Lan.
Hoặc thanh toán một số dự án như dự án 202 Nam Kỳ Khởi Nghĩa, thanh toán dự án Tuần Châu, dự án khu đô thị Thành Phát ở Long An.
Đại diện Viện Kiểm sát hỏi, tại một biên bản hỏi cung, bị cáo khai Trương Mỹ Lan có những cách thức chuyển tiền ra nước ngoài.
Bị cáo có nhớ lời khai này không?
Bị cáo Hoàng thừa nhận lời khai này và cho biết, trong vai trò là phó tổng giám đốc.
Bị cáo có phê duyệt một số lệnh chuyển tiền ra nước ngoài theo yêu cầu bên nhóm của chị Lan.
Các lệnh chuyển tiền là thanh toán việc vốn góp của công ty nước ngoài.
Ở Việt Nam, thanh toán cho các khoản tín dụng khi chị Lan đi nước ngoài.
Bị cáo Hoàng khai, việc chuyển tiền đi nước ngoài bị cáo không được họp bàn mà chỉ làm theo yêu cầu.
Trong khi đó, trả lời đại diện Viện Kiểm sát, bị cáo Bùi Anh Dũng.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB xác nhận bà Lan là người quyết định nhân sự cấp cao của SCB.
Trên sổ sách thì chỉ thể hiện bà Trương Mỹ Lan chiếm khoảng 4,9% cổ phần.
Nhưng bị cáo nghĩ rằng bà Lan nắm số lượng lớn hơn nhiều.
Trả lời câu hỏi từ đại diện Viện Kiểm sát.
Rằng ở SCB, ai là người quyết định nhân sự.
Bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc SCB cho biết.
Khi ông vào làm việc cho SCB thì không biết bà Trương Mỹ Lan.
Sau đó, ông Văn được bà Nguyễn Thị Thu Sương, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB.
Người đang bỏ trốn, bị truy nã và bị xét xử vắng mặt.
Trực tiếp phỏng vấn và giới thiệu đến gặp bà Trương Mỹ Lan.
Bị cáo Văn xác nhận để được làm tổng giám đốc SCB phải có ý kiến của bà Trương Mỹ Lan.
Trước đó, tại phần xét hỏi của hội đồng xét xử vào sáng cùng ngày.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã phủ nhận việc bản thân đang nắm giữ phần lớn cổ phần.
Và chi phối hoạt động của SCB.
Ngoài ra, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Cũng phủ nhận đã chỉ đạo các bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn và Đinh Văn Thành gặp.
Đưa hối lộ số tiền 5,2 triệu USD cho bị cáo Đỗ Thị Nhàn, 58 tuổi.
Quê ở Thái Bình, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Cũng tại tòa vào sáng ngày 11 tháng 3.
Trương Mỹ Lan phủ nhận tình tiết trong cáo trạng thể hiện lái xe riêng của bà.
Tên Bùi Anh Dũng đã chở 108.000 tỷ và 14,7 triệu USD về nhà bà ta.
Ở 127 Pasteur hoặc Tập đoàn Vạn Thịnh Phát tại 193 203 Trần Hưng Đạo.
Về vấn đề này, Trần Thị Mỹ Dung xác nhận lái xe Bùi Anh Dũng.
Đã trở tiền cho Trương Mỹ Lan theo chỉ đạo của bà ta.
Dung là người nhận lệnh từ Trương Mỹ Lan rồi nói lại với các chi nhánh của SCB.
Yêu cầu chuẩn bị tiền.
Hai người còn lại mua sim giác để trao đổi việc.
Trong đó, mục đích sử dụng tiền của SCB, bị cáo Dung không nắm được hết.
Chỉ biết để Trương Mỹ Lan chi tiêu, trả nợ hoặc mua tài sản như dự án Đông Á.
Ở quận 7, thanh toán cho các dự án như Sài Gòn One Tower, Mũi Đèn Đỏ.
Theo cáo trạng, sau khi SCB giải ngân vào tài khoản của các cá nhân.
Được thuê đứng tên khoản vay hoặc đứng tên thụ hưởng tiền vay.
Thì các cá nhân này sẽ đến SCB để ký chứng tử rút tiền.
Khi cần sử dụng ngay một số tiền mặt.
Trương Mỹ Lan chỉ đạo trực.
Tiếp Nguyễn Phương Hồng hoặc Trần Thị Mỹ Dung chuẩn bị.
Đồng thời chỉ đạo Bùi Văn Dũng, lái xe của Trương Mỹ Lan.
Đến SCB chi nhánh Sài Gòn để nhận tiền.
Sau khi rút tiền mặt khỏi quỹ, giao cho Bùi Văn Dũng.
Vận chuyển tiền đến nhà cho Trương Mỹ Lan.
Tại khu căn hộ cao cấp Sherwood.
Ở số 127 Pasteur, quận 3, tp hcm.
Giao cho Trần Thị Hoàng Uyên giúp việc của Trương Mỹ Lan.
Để Uyên giao tiền cho người đến nhận.
Theo chỉ đạo của Lan hoặc Dũng.
Vận chuyển tiền về tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Để giao cho các cá nhân theo chỉ đạo của Trương Mỹ Lan.
Cáo buộc thể hiện từ ngày 26 tháng 2 năm 2019.
Đến ngày 12 tháng 9 năm 2022.
Theo chỉ đạo của Trương Mỹ Lan.
bùi văn dũng đã vận chuyển số tiền là một trăm linh tám tám trăm bảy mươi tám tỷ đồng
878 tỷ đồng và hơn 14,7 triệu USD từ SCB về tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Hoặc về hầm B1, khu căn hộ cao cấp Sherwood quận 3.
Và đưa cho một số cá nhân theo chỉ đạo của Trương Mỹ Lan.
Cáo trạng xác định số tiền trên.
Trương Mỹ Lan sử dụng để trả nợ tiền mua các bất động sản.
Mua cổ phần các dự án và sử dụng vào các mục đích cá nhân khác.
Theo cáo trạng, Trần Thị Mỹ Dung trực tiếp nhận chỉ đạo.
Thường xuyên trao đổi, bàn bạc với Trương Mỹ Lan để truyền đạt.
Chỉ đạo các thành viên khác tại ngân hàng scb.
Hợp thức hồ sơ khống, giải ngân để rút tiền cho Lan sử dụng.
Bị cáo Dung biết rõ các khoản vay của Trương Mỹ Lan.
Nhưng đứng tên các cá nhân công ty ma, giải ngân rút tiền SCB ra trước.
Sau đó mới hoàn thiện hợp thức hồ sơ cho vay.
Các đơn vị tại ngân hàng SCB không có việc thẩm định khách hàng.
Thẩm định tài sản bảo đảm, không quan tâm phương án vay vốn.
Bỏ qua quy trình cho vay thông thường theo quy định pháp luật.
Với hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trần Thị Mỹ Dung đã giúp sức cho Trương Mỹ Lan.
Chiếm đoạt số tiền hơn 200.690 tỷ đồng.
Và gây thiệt hại cho ngân hàng SCB số nợ lãi phát sinh là 69 tỷ đồng.
Cũng như một số cựu lãnh đạo khác trong ngân hàng SCB.
Bị cáo Dung được Trương Mỹ Lan cho 300.000 cổ phần tại SCB.
Tương đương 3 tỷ đồng.
Trước đó, tại phiên xét hỏi ngày 7 tháng 3.
Bị cáo Dung cũng đề nghị được nộp khắc phục 1 tỷ đồng.